Sau 8 ngày thực hiện tháo dỡ các hạng mục vi phạm trật tự xây dựng tại khu vực Hồ Tây.
Tính đến ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Và các đơn vị liên quan đã cơ bản hoàn thành công việc này.
Theo đó, lực lượng liên ngành đã tháo rỡ các bến nổi, nhà chờ, phá rỡ toàn bộ cầu dẫn.
Sàn cứng của các doanh nghiệp kinh doanh tại khu vực từ số 2 đến số 10 phố Nguyễn Đình Thi.
Phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Hiện quận Tây Hồ cũng đang tiến hành lắp đặt lan can tại khu vực này.
Để chấm dứt việc các doanh nghiệp kinh doanh trái phép.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ, Ủy ban nhân dân phường Thụy Khuê.
Tiếp tục vận động các doanh nghiệp, chủ kinh doanh tự di chuyển phương tiện thủy nội địa.
Nhà nổi về khu vực đầm 7, phường Nhật Tân neo đậu tạm.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn nhiều đơn vị chưa thực hiện lệnh di rời.
Trước đó, Ủy ban nhân dân phường Thụy Khuê, Nhật Tân, Quảng An, Yên Phụ, Xuân La chủ trì phối hợp với Ban Quản lý Hồ Tây và các đơn vị liên quan tăng.
Cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ, không để các bến thủy nội địa tiếp tục hoạt động.
Đồng thời đề xuất xử lý vi phạm nếu có theo thẩm quyền.
Phối hợp chặt chẽ với Điện lực Tây Hồ, xí nghiệp kinh doanh nước sạch Ba Đình.
Thường xuyên kiểm tra dịch vụ cấp điện, cấp nước cho hoạt động bến thủy nội địa.